Thưa quý vị và các bạn, quý vị và các bạn có thể tin là những người khuyết tật vận động.
Thậm chí là cụt cả hai chân có thể đi lại, chạy và tham gia vào những điệu nhảy sôi động hay không?
Hay câu chuyện những người bị liệt có thể vẽ tranh được bằng mắt.
Những cánh tay giả có thể nhận biết được xúc giác cho người dùng.
Có thể với nhiều người, đó chỉ là những câu chuyện cổ tích, thế nhưng trên thực tế thì đó lại hoàn toàn là những câu chuyện có thực.
Ngay tại Việt Nam, những người khuyết tật vận động, đặc biệt là những người bị mất, hỏng hay cụt chân.
Có thể trở thành những nhân vật chính trong những câu chuyện tưởng chỉ có trong cổ tích.
Và để thực hiện được điều này là nhờ các hoạt động, chương trình nhằm nâng cao khả năng vận động cho người khuyết tật.
Bằng các thiết bị trợ giúp mà chính phủ Việt Nam đang nỗ lực thực hiện.

Những việc không tưởng đối với những người khuyết tật vận động, đặc biệt là những người mất, hỏng hay cụt chân. Nhìn cảnh này, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ đó là những hình ảnh chỉ có ở một quốc gia xa xôi nào đó trên thế giới.
Thế nhưng tại Việt Nam, những hình ảnh tương tự như thế này đã xuất hiện.
Cậu bé Nguyễn Minh Hiếu năm nay mới 8 tuổi, bị tai nạn cách đây 5 năm.
Nghĩa là khi ấy mới chỉ gần 3 tuổi, em đã mất đi đôi chân của mình.
Năm năm, một quãng thời gian dài khó khăn cho em.
Còn gia đình thì phải đối diện và làm quen với việc cậu con trai bé nhỏ không còn đôi chân nữa.
Thế nhưng ngày hôm nay, nhìn nụ cười rạng rỡ, hạnh phúc và những bước chân tự tin của con trước chỗ đông người như thế này.
Đối với gia đình và người thân của cậu bé, có lẽ là điều không thể diễn tả thành lời.
Cũng đã từng thử những đôi chân giả trước đó, nhưng chi phí đắt đỏ.
Cộng với nhiều yếu tố khiến gia đình Hiếu.

Thế nên khi đôi chân này đến với Hiếu và gia đình đã trở thành một niềm vui rất đặc biệt.
Cháu thì cách đây khoảng 5 năm.
Thì cháu đi sang đường.
Nhưng mà xe ô tô tải to chở cát sỏi đấy.
Họ đi sai đường.
Thì họ đâm vào cháu.
Lúc đấy thì cháu mới hơn 2 tuổi thôi ạ.
Sau một năm sau thì cháu mới lắp chân giả.
Nhưng cái đôi đầu tiên á.
Tại vì là một năm sau thì trong cái quá trình một năm thì mọi người cứ nói chuyện là cái chân giả nó rất đắt.
Gia đình thì mình chỉ là bần nông thôi, nông thôn thôi.
Không có đủ điều kiện để làm chân cho cháu.
Nhưng mà trong một năm thì cái chân nó không được vận động, nó bị teo.
Nó bị teo thì gia đình cũng vay mượn.
Mọi người cũng giúp đỡ thì là làm cho cháu đôi chân đầu tiên.
Đôi chân thứ hai thì là ở bên quỹ bảo.
họ giúp cháu đôi chân thứ hai

Họ giúp cháu đôi chân thứ hai, còn đến đôi chân thứ ba này thì như hôm nay đấy, thì mọi người biết là như đôi chân thứ ba là hôm nay là cháu đi làm là đều miễn phí.
Cũng như cậu bé Nguyễn Minh Hiếu và gia đình.
Những người khuyết tật có mặt ở trại lắp chân giả Jaipu Food ngày hôm nay.
Ai ai cũng vui mừng khôn xiết.
Họ mừng là bởi họ là những người may mắn.
Đang được tiếp cận với một thiết bị trợ giúp mới có thể nâng cao khả năng vận động cho mình.
Đặc biệt hơn nữa.
Khi những thiết bị này được đến với họ miễn phí.
Nghĩa là họ không phải mất bất kỳ một khoản chi phí nào để được sử dụng nó.
Với nhiều người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Thì đây là một tin vui không hề nhỏ.
Bởi cuộc sống ở thôn quê không dễ dàng khi bị hạn chế quá nhiều khả năng vận động như họ.
Chạy lắp chân giả Jaipu Food là một chương trình nhằm cung cấp dịch vụ phục hồi chức năng.
Và lắp chân giả Jaipu Foot cho 500 người khuyết tật.
Tại hai tỉnh Vĩnh Phúc và Phú Thọ của Việt Nam.
Đây là chương trình được tổ chức bởi Bộ Ngoại giao Chính phủ Ấn Độ.
Và Đại sứ quán Ấn Độ tại Hà Nội.
Trong khuôn khổ sáng kiến hỗ trợ phát triển song phương tại Việt Nam.
Dự án cũng nhằm triển khai tuyên bố chung.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Ấn Độ vào tháng 3 năm 2018 vừa qua.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và là biểu tượng quan trọng của tình hữu nghị.
Và hợp tác giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Diễn ra ngay sau khi hai nước tổ chức thành công năm hữu nghị hai nghìn.
Đánh dấu kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Với việc có được thêm các thiết bị trợ giúp.
Chúng tôi hy vọng là những người khuyết tật Việt Nam.
Có thể tăng cường, nâng cao được khả năng vận động của mình.
Qua chương trình này, tôi cũng hy vọng.
Có thể tạo được cơ hội kết nối giữa tổ chức Zaibu Food.
Với các tổ chức, đơn vị của Việt Nam.
Để các bên có thể trao đổi kinh nghiệm.
Kỹ thuật, công nghệ.
các xu hướng của việt nam
Mới dành cho cộng đồng người khuyết tật.
Tôi tin rằng chỉ có con đường này.
Mới có thể giúp chúng ta đến được nhiều hơn nữa.
Với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Sau khi dự án lần này kết thúc.
Chính phủ Ấn Độ mong muốn.
Sẽ tiếp tục cùng chính phủ Việt Nam.
Tiếp tục tìm kiếm, sáng tạo các chương trình.
Dự án tiếp theo.
Đồng thời chuyển giao công nghệ.
Nguyên vật liệu, tích cực đào tạo nhân lực.
Kỹ thuật trong lĩnh vực này.
Để có thể trợ giúp nhiều hơn nữa.
Cho cộng đồng người khuyết tật.
Chân giả Jaipu được sử dụng nhiều nhất trên thế giới.
Và đã được báo The Times bình chọn.
Loại chân giả này là một trong 50 phát minh tốt nhất.
Vào năm 2009.
Loại chân giả này hỗ trợ người cụt chân từ đầu gối trở xuống.
Có thể đi, chạy.
Trèo cây, lái xe.
Và nhiều động tác khác nữa.
Những người bị cụt chân từ đầu gối trở lên.
Đều cũng có thể thực hiện hầu hết các động tác này.
Có thể thấy chỉ với một thiết bị.
Một dụng cụ trợ giúp.
Cuộc sống của người khuyết tật đã hoàn toàn được thay đổi theo hướng tích cực hơn.
Và ý nghĩa hơn.
Tại Việt Nam hiện nay.
Thậm chí hàng nghìn người khuyết tật vận động.
Gặp không ít khó khăn khi di chuyển.
Hoặc làm các việc thông thường hàng ngày.
Dẫn tới việc mặc cảm.
Khó hòa nhập cộng đồng.
Vì vậy, việc hỗ trợ chức năng và tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật.
Tiếp cận cộng đồng.
Tiếp cận giáo dục.
Việc làm và chăm sóc sức khỏe một cách tự nhiên nhất.
Sẽ giúp họ tự chủ hơn.
Và tự tin hơn trong cuộc sống. Nói chung sinh hoạt ngày là vì là bị mất một bên chân nên đi lại sinh hoạt, đi lại hàng ngày để vận động trong cuộc sống là vì cái sinh hoạt tắm giặt hay là.
Việc rất khó khăn. Được sự quan tâm của chính phủ, của nhà nước cũng như các nước thì quan tâm đến.
Những người tàn tật chúng tôi thì nó có cái thuận lợi thứ nhất là về hàng ngày đi sinh hoạt nó có nhiều thuận lợi, trong cuộc sống nó đỡ khó khăn hơn. Ví dụ như thể là.
Hàng ngày đi lại để giải quyết công việc cá nhân thì nó thuận lợi.
Mọi mặt trong cuộc sống.
Là một thương binh bị thương.
Mất phần trên chân trên gối.
Cho nên đi lại rất khó khăn vất vả nhưng mà.
Từ khi bị thương đến nay thì chúng tôi vẫn là cố gắng để khắc phục những cái vất vả khó khăn đó để mà.
Tạo cho mình có cuộc sống.
Riêng của gia đình.
Được các cái tổ chức của quốc tế.
Hoặc là của trong nước.
Giúp đỡ cho anh em thương bệnh binh chúng tôi.
Là những người tàn tật, mất chân mất tay mà được.
Lắp các cái dụng cụ chỉnh hình này để tạo cho chúng tôi cái sinh hoạt hàng ngày được dễ.
Được bớt cái phần khó khăn thì chúng tôi rất quý.
Tôi đã được nhìn thấy.
Những người khuyết tật rất tự tin.
Họ có thể bị khuyết tật ở một bộ phận nào đó.
Nhưng họ có một trái tim mạnh mẽ.
Và một sự tự tin.
Họ có thể làm được nhiều việc hơn chúng ta có thể tưởng tượng.
Tôi cũng đã được nhìn thấy những nụ cười hạnh phúc như thế nào.
Những giọt nước mắt xúc động.
Sung sướng ra sao.
Khi họ có thể làm thêm được những động tác mới.
Có thể cho mọi người thấy khả năng của mình.
Đó là những ấn tượng.
Và là những dấu ấn mà tôi không thể nào quên.
Tất cả chúng ta đều là con người.
Chúng ta có cơ hội được tiếp cận với cộng đồng.
Thì hãy chia sẻ cơ hội đó với những người khuyết tật.
Hãy giúp họ tự tin hơn.
Tự chủ hơn.
Để có thể hòa nhập với cộng đồng.
Các dụng cụ chỉnh hình.
Phục hồi chức năng.
Là những thiết bị.
Dụng cụ.
Hỗ trợ có vai trò rất quan trọng đối với người khuyết tật vận động.
Bởi nó có thể hỗ trợ người khuyết tật.
Đi lại dễ dàng hơn.
Cải thiện các chức năng của cơ thể bị mất.
Hoặc suy giảm.
Giảm thiểu những biến dạng của cơ thể.
Sau các vấn đề về bệnh lý hoặc tai nạn.
Các dụng cụ trợ giúp này.
Còn có tác dụng tích cực trong việc phòng ngừa một số bệnh tật.
Đồng thời giúp cho những người khuyết tật hòa nhập tốt hơn với cuộc sống.
Một số nghiên cứu đã cho thấy rằng.
Có khoảng 60% người khuyết tật vận động.
Không sử dụng dụng cụ chỉnh hình.
Phục hồi chức năng.
Gặp các vấn đề như viêm gân.
Viêm bao hoạt dịch.
Và viêm khớp.
Tuy nhiên, thông qua tình hình thực hiện tại các chương trình.
Dự án thực tế hiện nay cho thấy.
Tỷ lệ người khuyết tật sử dụng các dụng cụ chỉnh hình.
Phục hồi chức năng còn ít.
Một trong những lý do nêu trên.
Là bảo hiểm y tế còn chưa chi trả cho những dụng cụ chỉnh hình.
Phục hồi chức năng như chân.
Nạng nẹp chỉnh hình.
Trong khi chi phí dành cho các dụng cụ này.
Lại quá cao.

bệnh nhân họ không có điều kiện
Đi học được, người lớn họ có thể tham gia vào các công việc được. Trước đây khi mà chưa có những cái chương trình như này thì bệnh nhân cũng sẽ khó khăn hơn. Nhưng bây giờ những chương trình như này thì cũng hỗ trợ, và những chương trình này đặc biệt là hỗ trợ là do rất nhiều bệnh nhân nghèo, bệnh nhân họ không có điều kiện điều trị về phẫu thuật chỉnh hình và phục hồi chức năng, nó có ý nghĩa rất lớn đối với người khuyết tật.
Vì nếu không có những phẫu thuật và phục hồi chức năng thì.
Bệnh nhân không bao giờ tham gia được vào những cái hoạt động của.
Cuộc sống hàng ngày.
Vì là ở đây là làm chủ yếu là về cơ quan vận động.
Cho nên khi họ đang ở tư thế mà ngồi hoặc ngồi xe lăn mà họ có thể đứng dậy được.
Hoặc họ không đi lại được, bây giờ họ đi lại được.
Thì cái đấy là một cái mà sự trả lại.
Cái khả năng hoạt động của họ rất là lớn.
Thì họ mới hòa nhập vào cộng đồng.
Nhận thấy việc phục hồi chức năng chính là cánh cửa đem lại cơ hội cho người khuyết tật.
Cùng các cơ quan ban ngành.
Đã có nhiều nỗ lực phát triển dịch vụ phục hồi chức năng.
Góp phần giúp người khuyết tật.
Hòa nhập với cộng đồng.
Các đối tượng phục vụ phục hồi chức năng ngày càng được mở rộng.
Việc chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng cho đối tượng là người khuyết tật.
Được đặc biệt lưu tâm.
Với nhiều chính sách ưu đãi.
Và nhiều chương trình, hoạt động chuyên sâu.
Mang lại hiệu quả tích cực.
Công tác khám.
Điều trị cho các bệnh về vận động.
Nhận được sự hỗ trợ tích cực của các cơ quan.
Từ trung ương tới địa phương.
Công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Hoạt động giao lưu.
Chia sẻ kinh nghiệm với các đoàn chuyên gia quốc tế.
Thường xuyên được tổ chức.
Và đây có thể nói là một tín hiệu đáng mừng.
Đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong khi có một số gia đình quá quan tâm chăm sóc người khuyết tật.
Bằng cách làm thay hết mọi công việc cho họ.
Hay có chế độ dinh dưỡng quá thừa thãi.
Làm cho tình trạng khuyết tật ngày càng nặng thêm.
Có một số gia đình do nghèo khó.
Hoặc do thái độ đối xử.
Đã lãng quên chăm sóc người khuyết tật.
Cả hai tình trạng nói trên.
Đều đưa tới.
Hậu quả là người khuyết tật khó có thể sống độc lập.
Và hòa nhập với cộng đồng.
Và phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Là một trong những hình thức quan trọng.
Có thể giúp người khuyết tật phát huy được hết khả năng của mình.
Cũng như nâng cao chất lượng cuộc sống cho chính bản thân họ.
Tuy nhiên, hiện nay.
Nhiều người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Vẫn chưa có cái nhìn đúng đắn về hình thức này.
Theo hướng dẫn người khuyết tật và gia đình về phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Đã được Bộ Y tế ban hành thì.
Phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng là một hình thức cung cấp các biện pháp phục hồi chức năng về thể chất.
Tâm thần, hỗ trợ về mặt xã hội, việc làm, giáo dục và tạo ra các điều kiện thuận lợi khác.
Tại cộng đồng để người khuyết tật có thể phát huy được hết khả năng của mình.
Nâng cao chất lượng cuộc sống để hòa nhập xã hội.
Những người tham gia chương trình phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng bao gồm.
Người khuyết tật là trung tâm của chương trình.
Gia đình người khuyết tật.
Các thành viên của cộng đồng và các ban ngành ở các tuyến khác nhau.
Như các thành viên ban điều hành.
Như lãnh đạo chính quyền, đại diện y tế, giáo dục.
Thương binh Xã hội.
Ủy ban dân số gia đình và trẻ em.
Nhân viên y tế.
Cán bộ thương binh xã hội.
Cán bộ Ủy ban dân số gia đình và trẻ em.
Các tổ chức xã hội, học viên chữ thập đỏ.
Tổ chức phụ nữ.
Thanh niên, cựu chiến binh.
Các hoạt động trong chương trình phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng gồm.
Phục hồi chức năng dựa vào gia đình, phát hiện, huấn luyện và giúp đỡ người khuyết tật.
Khám phân loại khuyết tật theo tuyến.
Tuyến dưới gửi khám tuyến trên.
Tuyến trên tham vấn cho tuyến dưới.
Sản xuất các dụng cụ trợ giúp phục hồi chức năng theo kỹ thuật thích nghi từ nguyên liệu sẵn có ở cộng đồng.
Nâng cao nhận thức về khuyết tật cho những người tham gia chương trình phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng.
Hợp tác đa ngành và huy động mọi nguồn lực của cộng đồng, nâng cao năng lực cho người khuyết tật, gia đình, tình nguyện viên.
Cán bộ phục hồi chức năng, cán bộ quản lý phục hồi chức năng ở mọi tuyến.
Trợ giúp trẻ khuyết tật học hành, giáo dục.
Giúp đỡ đào tạo nghề, tăng thu nhập cho người khuyết tật và gia đình.
Tạo môi trường thích nghi tại nhà và môi trường xung quanh.
Xây dựng các văn bản pháp lý, chính sách liên quan tới người khuyết tật.
Thành lập và giúp đỡ các nhóm tự lực, các tổ chức của người khuyết tật.
Tư vấn về các vấn đề liên quan tới khuyết tật cho người khuyết tật và gia đình. Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc email thapsangniemtina@nhandan.org.vn. Xin kính chào và xin hẹn gặp lại.